Ngày 12 tháng 5, Trường Đại học Nông Lâm Đại học Huế tổ chức chương trình Ngày hội Việc làm năm 2018 với chủ đề.
Trao tự tin nhận cơ hội, thu hút sự tham gia của gần 50 tập đoàn, doanh nghiệp lớn trong nước tham gia tuyển dụng sinh viên tại trường.
Trong ngày hội việc làm năm nay, gần 50 tập đoàn doanh nghiệp tham gia ngày hội có nhu cầu tuyển dụng hơn 2.500 kỹ sư thuộc 30 ngành chuyên ngành được đào tạo trong trường.
Trong đó có những doanh nghiệp tuyển dụng với chỉ tiêu lớn như công ty cổ phần chăn nuôi CP Việt Nam hơn 600 chỉ tiêu, tập đoàn BIM gần 300 chỉ tiêu, tập đoàn Hoàng Anh Gia Lai 300 chỉ tiêu.
Theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Lê Văn An, Hiệu trưởng Trường Đại học Nông Lâm Huế, năm 2017, nhu cầu tuyển dụng của doanh nghiệp tại Ngày hội Việc làm là khoảng 1.500 vị trí công việc.
Năm nay con số này tăng hơn với 2.500 chỉ tiêu.
Với số lượng sinh viên ra trường năm nay.
Là khoảng 1.500 em thì mỗi sinh viên có hơn một cơ hội tìm kiếm việc làm.
Đây là tín hiệu rất đáng mừng, minh chứng cho thấy sự hợp tác tốt giữa nhà trường và doanh nghiệp.